Người phát ngôn của Ủy ban Tài chính và Thuế vụ thuộc Hạ viện Mỹ cho biết.
Hồ sơ thuế của cựu Tổng thống Donald Trump sẽ được công bố vào ngày 30 tháng 12 tới đây.
Những tài liệu được công bố dự kiến bao gồm những tờ khai thuế của cựu Tổng thống Trump.
Trong giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2021, tức là suốt thời gian ông tranh cử và đảm nhận chức vụ Tổng thống.
Ủy ban trên do Đảng Dân Chủ kiểm soát đã tiếp nhận hồ sơ thuế của ông Trump.
Từ Sở Thuế vụ Mỹ vào tháng 11 vừa qua trong khuôn khổ cuộc điều tra việc nộp thuế của ông.
Sau cuộc chiến pháp lý kéo dài tại Tòa án tối cao Mỹ.
Ủy ban đã công bố một báo cáo về những phát hiện của mình vào tuần trước.
Trong đó cho biết Sở Thuế vụ đã vi phạm các quy tắc của chính mình khi không kiểm toán.
Đối với ông Trump trong 3 năm của nhiệm kỳ tổng thống 4 năm.
Người phát ngôn của cựu Tổng thống Trump đã từ chối bình luận về thông tin trên.
Và hiện các nghị sĩ Đảng Dân Chủ đang.

Còn vài tuần để quyết định cách thức xử lý hồ sơ thuế của ông Trump.
Trước khi Đảng Cộng Hòa tiếp quản quyền kiểm soát Hạ viện vào tháng 1 năm 2020.